Trước diễn biến phức tạp của dịch tả lợn châu Phi, ngoài sự giám sát chặt chẽ của cơ quan thú y.
Thì ý thức của người dân nói chung và người chăn nuôi nói riêng đóng vai trò hết sức quan trọng.
Bởi nếu không có sự phối hợp với cơ quan chức năng trong xử lý tiêu hủy lợn bệnh đúng quy trình.
Thì nguy cơ phát tán và lây lan mầm bệnh sẽ tiếp tục gia tăng.
Đầu tháng 5 vừa qua, sự việc nhiều xác lợn chết đã xuất hiện trên khu vực cầu phao sông Hóa.
Trên địa bàn xã Cổ Am, huyện Vĩnh Bảo, thành phố Hải Phòng, bốc mùi hôi thối.
Đã gây ảnh hưởng lớn đến đời sống sinh hoạt của người dân nơi đây.
Mặc dù chính quyền địa phương đã huy động các lực lượng để vớt xác lợn đi xử lý tiêu hủy.
Nhưng đến thời điểm này, ở đây vẫn còn lác đác xác lợn nổi lềnh bềnh.
Cùng các loại rác thải khác, ruồi nhặng bám đầy ở phía trên.
Thì là coi lợn ở cái mé bờ sông này thì cứ bạt ngàn, nó hàng mấy trăm con chứ không phải ít, mà không biết từ đâu trôi đến. Thế cho nên là về sau rồi chính quyền với địa phương, rồi huyện với công an và bộ đội vừa công an đến với dẹp được những cái ấy.
Thế nhưng còn trong cái thời gian mà nó ở đây đến nhà tôi thì ngồi trong này cũng không chịu được nổi.
Mặc dù dân ở đây cho nên ảnh hưởng rất lớn về cái vấn đề sức khỏe, về đời sống.
Mong là tất cả người dân có ý thức đừng mang vứt rác ra, vứt lợn chết xuống sông để ảnh hưởng đến môi trường.
Không những tại khu vực cầu phao sông Hóa.
Mà tại nhiều địa phương cũng đã xuất hiện tình trạng người dân tự ý vứt xác lợn chết ra môi trường.
Có thể nói, việc thiếu ý thức của một số người dân cũng là một trong những nguyên nhân.
Khiến cho dịch bệnh ngày càng gia tăng lây lan hết sức nghiêm trọng. Nguồn nước ô nhiễm ảnh hưởng đến nước ngầm, hệ nước ngầm của cả cái gọi là xã Hoàng An này là phải chịu đầu tiên, sau đó là đến các xã khu vực lân cận. Về cái đợt dịch.
Đặc biệt là đợt dịch này thì cái lượng chết nên nó sẽ là một cái mầm mống và gây bệnh nhiều nhiều đến các, vì nước nó chảy thường xuyên chảy đến các xã như này thì nó sẽ ảnh hưởng nhiều đến cái bệnh dịch. Đặc biệt, xác lợn chết không được xử lý đúng quy trình sẽ gây ảnh hưởng rất lớn đến việc tái đàn sau dịch của người dân.
Bởi virus sau khi phát tán ra môi trường, không được xử lý triệt để, nó sẽ lưu lại trong đất.
Nguồn nước sau tái đàn lợn khỏe sẽ rất dễ tái nhiễm virus tả lợn châu Phi.